hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trình của Sở Giáo dục và Đào tạo. Phương án này nhằm đảm bảo đủ thời gian sơ kết công tác tổ chức dạy học trực tiếp thí điểm tại các xã.